Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện nay bão số 1, bão Pabuk tiến gần hơn về phía đất liền các tỉnh Nam Bộ.
Sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10. Dự báo đến 19 giờ ngày 2 tháng 1, tâm bão cách mũi Cà Mau khoảng 320 km về phía đông nam và cách Côn Đảo khoảng 280 km về phía nam với sức gió không đổi.
Hồi 4 giờ ngày 2 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,1 độ Vĩ Bắc, 108,7 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Nam Bộ khoảng 460 km về phía Đông Nam, cách Côn Đảo khoảng 360 km về phía Đông Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 4 giờ ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,7 độ Vĩ Bắc, 105,3 độ Kinh Đông.
Cách mũi Cà Mau khoảng 200 km về phía nam, cách Côn Đảo khoảng 270 km về phía nam tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trên đất liền từ chiều nay đến ngày bốn tháng 1, rìa phía bắc hoàn lưu bão số 1 sẽ gây mưa vừa cho khắp Nam Bộ.
Chú ý các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang có nơi mưa rất to, từ 150 đến 200 mm một đợt, đề phòng khả năng cao xảy ra rông, lốc xoáy, gió giật mạnh.